Tối qua 20 tháng 12, tại nhà văn hóa trung tâm tỉnh Hà Nam, thành phố Phủ Lý đã tổ chức lễ kỷ niệm 10 năm thành lập thành phố Phủ Lý từ năm 2008 đến năm 2018.
Và công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ công nhận thành phố Phủ Lý là đô thị loại 2 trực thuộc tỉnh Hà Nam.
Tới dự buổi lễ có Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển, lãnh đạo Bộ Xây dựng, Bộ Nội vụ và Văn phòng Chính phủ.
Thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Phạm Hồng Hà, Bộ trưởng Bộ Xây dựng đã trao quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Công nhận thành phố Phủ Lý là đô thị loại 2 trực thuộc tỉnh Hà Nam.
Sau 10 năm thành lập, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam đã có nhiều thay đổi với tốc độ phát triển nhanh.
Bộ mặt đô thị có nhiều khởi sắc, cảnh quan đô thị được cải thiện khang trang, đồng bộ.
Các công trình phục vụ dân sinh được xây dựng tạo điểm nhấn cho thành phố.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế khá cao và ổn định, giai đoạn 2015-2018 tăng trưởng hàng năm đạt trên 16% một năm.
Với những thành tích đã đạt được trong 10 năm qua, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Phủ Lý.
Đã được Đảng, Nhà nước ghi nhận và khen thưởng bằng nhiều hình thức cao quý.
Như danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, huân chương độc lập hạng ba.